Tại thành phố Hồ Chí Minh đã diễn ra chương trình Bước chân vì trẻ tự kỷ.
Gần 1.500 người đã cùng đi bộ để mở khóa quỹ ủng hộ chương trình giáo dục đặc biệt trực tiếp.
Hỗ trợ cộng đồng tự kỷ khắp Việt Nam.
Chương trình cũng nhằm kêu gọi và nâng cao nhận thức của toàn xã hội.
Trong việc giúp cho người tự kỷ hòa nhập với cộng đồng.
Tham gia sự kiện còn có khoảng 50 gia đình có con em mắc bệnh tự kỷ trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Nhìn bên ngoài, trẻ mắc bệnh tự kỷ không khác gì các bạn cùng trang lứa.
Nhưng các em gặp rất nhiều khó khăn trong việc hòa nhập cộng đồng bởi mặc cảm tự ti.
Bản thân các phụ huynh cũng rất vất vả để giúp con em mình tìm được môi trường phù hợp học tập và vui chơi.
Tại chương trình Bước chân vì trẻ tự kỷ, người tham gia sẽ cùng đi bộ để chạm mốc 10 triệu bước chân.
Mở khóa quỹ ủng hộ 580 triệu đồng của nhà tài trợ.
Góp phần nhỏ bé giúp đỡ cộng đồng người tự kỷ.
Tiếp cận được các chương trình giáo dục phù hợp.
Qua đó hiểu hơn về tự kỷ để có cái nhìn cảm thông nhân ái với người tự kỷ.
Trở thành một đại sứ để truyền tải thông điệp tốt đẹp cho họ hòa nhập cộng đồng.
Với những cái năng lượng tích cực của những người tham gia ngày hôm nay.
Để giúp cho những cái chương trình đào tạo và giáo dục về bệnh tự kỷ đưa đến cho tất cả mọi người tại Việt Nam.
Dustin rất là mong là mình có thêm những cái kiến thức và nâng cao được nhận thức của những người.
Ở Việt Nam về trẻ tự kỷ, bởi vì họ vẫn cho rằng trẻ tự kỷ thì họ không cần trường riêng.
Họ không cần những cách giáo dục riêng.
Đây là sự kiện khép lại chiến dịch Bước đi vì trẻ tự kỷ.
Đã được phát động từ tháng 4 vừa qua.
Nhận được sự ủng hộ của cộng đồng mạng xã hội và người dân khắp cả nước.
Từ đây, cộng đồng người tự kỷ sẽ được tiếp thêm sức mạnh để vượt lên chính mình.
Hòa nhập cộng đồng, ngược lại, cộng đồng cũng nhận thức đúng đắn về bệnh tự kỷ.
Giúp phát hiện sớm và điều trị kịp thời.